Cấm các lễ hội tập trung đông người. Áo và Pháp cũng sẽ mở cửa lại các trường học từ ngày 4 và 11 tháng 5 tới. Trong khi đó, Anh và Italia cũng đang lên kế hoạch nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội. Một nhóm các nhà khoa học ở Thụy Sĩ đã phát triển thành công một cảm biến sinh học mới.
Không những có thể phát hiện virus SARS-CoV-2 mà còn có thể theo dõi chủng virus nguy hiểm này trong không khí.
Nhóm nghiên cứu cho biết cảm biến có thể được sử dụng để đo nồng độ virus ở những nơi đông người trong thời gian thực.
Và có thể được sử dụng như một biện pháp thay thế trong chuẩn đoán lâm sàng.
Tuy nhiên hiện tại, cảm biến này vẫn chưa được sử dụng đại trà do vẫn cần phải hoàn thiện thêm.
Và trong khi đại dịch COVID-19 chưa thể chấm dứt một sớm một chiều.
Người dân Hàn Quốc, đặc biệt là giới trẻ, đã nhanh chóng thích nghi bằng việc chuyển sang lựa chọn các loại hình du lịch đi bộ.
Để thăm thú các địa điểm nổi tiếng trong nước, vừa tốt cho sức khỏe lại có thể tiết kiệm túi tiền của mình một cách triệt để.
Nhắc tới tour du lịch đi bộ là người Hàn Quốc nghĩ ngay đến Jeju Olle, tuyến đường mòn ở phía nam hòn đảo Jeju nổi tiếng. Jeju, a volcanic island of great natural wonders.
Ule trong ngôn ngữ địa phương truyền thống có nghĩa là.
Những con đường mòn quanh co và hẹp nối dài từ nhà của người dân địa phương đến đường lớn.
Ngày nay, Ulle được nói đến như là một mạng lưới gồm 26 con đường đi bộ trải dài trên hòn đảo Jeju.
Nơi du khách có thể vừa tản bộ, vừa quan sát cuộc sống sinh hoạt của người dân trên đảo.
Được tạo ra vào năm 2007 bởi cựu nhà báo Seo Myung Suk, những con đường mòn được lấy cảm hứng từ chuyến đi của bà đến Camino de Santiago, Tây Ban Nha.
Như một cách để bà nạp năng lượng từ thiên nhiên.
Khi trở về, bà đã tự mình khám phá, phát triển và tạo nên cung đường đi bộ.
Tương tự ngay tại Jeju.
Điều quan trọng là giữ được vẻ đẹp của thiên nhiên, không bị tác động bởi con người khi qua đây.
Nhưng chúng tôi cũng chuẩn bị sẵn một vài dấu hiệu nhỏ như thế này để các du khách không bị lạc đường.
Chính phủ Hàn Quốc đã thực hiện một cuộc khảo sát với 4.000 người trong độ tuổi từ 15 đến 79 tuổi trên toàn quốc.
Theo đó, có tới 37% số người được hỏi đã tham gia các tour du lịch đi bộ trong khoảng thời gian từ tháng 12 năm 2018 đến tháng 11 năm 2019.
So với một năm trước đó.
Tính trung bình, những người này đã thực hiện được tới 4,2 chuyến đi trong khoảng thời gian này.
Các tour đi bộ ghi nhận sự gia tăng khách hàng ở tầng lớp thanh niên ngoài 20 và 30 tuổi.
Đặc biệt, hầu hết các gia đình và nhóm bạn ưa chuộng tour du lịch kiểu này.
Chiếm lần lượt là 50,8% và 33.
Trong khi đó, những người đi du lịch một mình cũng chiếm tới 17,7%.
Tăng mạnh từ mức 5% của năm trước đó.
Tôi vốn là người bản địa ở Jeju.
Thậm chí tôi cũng đã đi vào.
nhưng chưa bao giờ đã đi vòng vãnh đảo
Nhưng chưa bao giờ thấy nó đẹp.
Như khi được trải nghiệm cung đường Unle như thế này.
Tôi tin chắc rằng loại hình này sẽ khiến nhiều du khách thích thú khám phá.
khi được hòa mình cùng thiên nhiên.
Ngoài tuyến đường Jeju Ulle được 15,9% người dân Hàn Quốc ưa chuộng.
Các tour du lịch đi bộ khác cũng được yêu thích.
Là đường mòn Haepering dài nhất Hàn Quốc ở phía đông với.
9,7%, núi Chiri ở miền Nam với 8%.
Và cung điện Deoksugung ở trung tâm thủ đô Seoul với 5,9.
Khách du lịch được thoải mái khám phá vẻ đẹp tự nhiên.
Cảm nhận sự thư thái và rèn luyện sức khỏe.
Thông qua các tour du lịch đi bộ này.